Ngày 4 tháng 5, đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Nghệ An đã có cuộc tiếp xúc cử tri tại huyện miền núi Cao Quế Phong.
Tại buổi tiếp xúc với cử tri xã Dẻo Cao Tri Lễ, đã có 19 ý kiến kiến nghị của cử tri gửi đến đại biểu Quốc hội.
Xoay quanh các nhóm vấn đề như đầu tư xây dựng đường điện cho nhân dân, đề nghị được đầu tư xây dựng giao thông.
Lên các bản để thuận tiện cho việc đi lại, giao thương, xử lý, khắc phục các công trình thủy lợi.
Đã hư hỏng xuống cấp, gây thiếu nước tưới tiêu, đề nghị tăng thêm kinh phí hoạt động của các đoàn thể cấp xã.
Sau khi nghe các ý kiến kiến nghị của cử tri, đồng chí Phan Đình Trạc thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội.
Đề nghị xã, huyện cần quan tâm xem xét, giải quyết tốt các chính sách đối với quân nhân tham gia kháng chiến chống Mỹ.
Những tồn đọng trong việc cấp thẻ bảo hiểm y tế cho người dân, việc cấp giấy khai sinh cho nhân dân.
Cần được quan tâm, giải quyết nhanh gọn.
Một số ý kiến kiến nghị của cử tri, đoàn đại biểu Quốc hội hứa sẽ ghi nhận để trình lên Quốc hội.
Chính phủ xem xét xử lý.